Bộ Y tế và Liên minh châu EU cùng với Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La vừa tổ chức khánh thành đưa vào sử dụng trạm y tế xã Triềng Yên bằng nguồn vốn hỗ trợ của EU.
Tham dự có Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến cùng đại sứ trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam.
Công trình trạm y tế xã Triềng Yên được xây dựng trong 10 tháng với tổng vốn đầu tư hơn 3,4 tỷ đồng, gồm 11 phòng làm việc cùng các công trình phụ trợ.
Đây là một trong số những công trình đầu tư cho trạm y tế xã.
Đạt tiêu chí quốc gia về y tế xã do Bộ Y tế ban hành sẽ được đầu tư từ nay đến năm 2020 và 2025 bằng nhiều nguồn vốn đầu tư khác nhau.
Giai đoạn 1, chương trình hỗ trợ ngân sách ngành y tế do EU viện trợ không hoàn lại, dành hơn 300 tỷ đồng đầu tư mua trang thiết bị, đầu tư xây dựng mới 91 trạm y tế tại các xã đặc biệt khó khăn.
Giai đoạn 2 sẽ dành hơn 400 tỷ đồng tiếp tục đầu tư 127 trạm y tế xã ở các xã đặc biệt khó khăn.
Việc chọn trạm y tế xã Triềng Yên có ý nghĩa đáp ứng yêu cầu thuận lợi cho nhân dân và đồng bào các dân tộc anh em trong vùng đến khám chữa bệnh.
Đây sẽ là nơi cung cấp các dịch vụ phòng bệnh, khám chữa bệnh và nâng cao sức khỏe một cách có chất lượng, hiệu quả và gần dân nhất.